Ngờ, tài xế xe cấp cứu không làm chủ được tốc độ, đâm trực diện vào xe máy khiến bà Mức tử vong tại chỗ. Một bệnh nhân nam trong xe cấp cứu cũng bị va đập, bị thương nặng, phải đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng qua trên đường Hoàng Hữu Nam thuộc địa bàn quận 9 cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong tại chỗ. Thời điểm trên, xe đầu kéo biển kiểm soát 51C19202 chạy trên đường Hoàng Hữu Nam theo hướng đi từ quốc lộ 1 về ngã tư Thủ Đức. Khi vừa đến địa chỉ 282 phường Long Thạnh Mỹ thì xảy ra va chạm với xe máy biển kiểm soát 59X1 35337 do người phụ nữ khoảng 40 tuổi điều khiển. Hậu quả là người phụ nữ ngã xuống đường và bị bánh xe kéo cán tử vong. Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế xe đầu kéo đã rời khỏi hiện trường. Nhận được tin báo, tổ xử lý tai nạn cảnh sát giao thông công an quận 9 và các đơn vị nghiệp vụ đã nhanh chóng có
Tiến hành khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, đồng thời điều tiết giao thông. Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về việc tháo dỡ các biển báo hạn chế dưới 50 km một giờ trên các tuyến đường, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát và tháo dỡ toàn bộ biển báo hạn chế tốc độ nói trên. Đối với những vị trí nguy hiểm.
Những điểm đen tai nạn giao thông cần thiết phải giảm tốc độ thì lắp đặt bổ sung biển báo số 245 đi chậm.
Riêng nhánh cầu A của cầu vượt Cát Lái, quận 2 vẫn giữ biển báo tốc độ tối đa cho phép chạy 30 km một giờ để đảm bảo an toàn giao thông, tránh lật xe.
Đối với những tuyến có giải phân cách giữa đường dành cho xe ô tô và phần đường dành cho xe hỗn hợp, Sở Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị quản lý điều chỉnh tốc độ tối đa cho phép trên phần đường hỗn hợp lên 50 km một giờ.
Liên quan đến vấn đề tháo dỡ biển báo tốc độ dưới 50 km một giờ, bà Nguyễn Thị Hoài Phương, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ Kỹ thuật Đường cao tốc Việt Nam cho biết.
Trong ngày 23 và ngày 24 tháng 1, một số điểm trên địa bàn tỉnh Lào Cai có tuyết rơi băng giá.
Thành phố Lào Cai và các tỉnh cũng như du khách nước ngoài đã dồn về Sapa, Bát Sát để ngắm tuyết.
Do tình trạng xe ô tô dồn về nhiều đã xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ tại một số vị trí trên quốc lộ 4D, thị trấn Sapa.
Đặc biệt, việc lưu thông trên đường đông phương tiện rất nguy hiểm vì đường trơn trượt do mưa tuyết băng giá.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho nhân dân và du khách, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Tăng cường lực lượng phối hợp với cảnh sát giao thông, Ủy ban nhân dân các huyện của các xã của Sapa và các huyện Sapa, Bát Sát, thành phố Lào Cai.
Thực hiện việc phân luồng giao thông từ xa, cắm biển báo cấm tạm thời đối với xe tải, xe siêu trường siêu trọng lưu thông trên tuyến quốc lộ 4D.
Đoạn từ thị trấn Sapa lên đỉnh đèo Trạm Tôn đến hết đợt rét, chuẩn bị phương tiện cứu hộ ứng trực sẵn sàng khi có sự cố.
Khuyến cáo nhân dân du khách không nên tự đi xe cá nhân lên khu vực Ô Quý Hồ, đỉnh đèo Trạm Tôn để ngắm cảnh.
Còn tại Yên Bái, từ 18 giờ 30 phút chiều qua trên đoạn quốc lộ 32 từ xã Cao Phạ đến cầu Ba Nhà thuộc địa phận xã La Bán Tẩn, huyện Mù Cang Chải.
Trong đó có đèo Cao Phạ, băng tuyết đã đóng dày hơn 10 cm, đường trơn nên các phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển, bắt buộc phải dừng hoàn toàn.
Các cơ quan chức năng cùng Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải hiện đã bố trí lực lượng để hướng dẫn người tham gia giao thông không được cố tình đi qua đoạn đường đèo Cao Phạ.
Mà phải quay trở lại để đảm bảo an toàn. Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái đã ra thông báo cấm các phương tiện qua đèo Khau Phạ khi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C và khi băng tuyết tiếp tục dày hơn.
Tuy nhiên, do thiếu phương tiện tàu khách cao tốc nên việc vận tải khách trên tuyến gặp nhiều khó khăn, nhiều hành khách phải chờ đợi trong nhiều giờ để có tàu ra đảo và chiều ngược lại.
Mỗi ngày trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn, tình trạng hành khách đợi chờ tàu, ùn ứ khách trong nhiều giờ đồng hồ thường xuyên xảy ra.
Do nhu cầu đi lại của hành khách tăng cao, nhưng trên tuyến này hiện chỉ còn hai phương tiện tàu khách cao tốc tham gia vận tải khách, không đủ phục vụ khách.
Trong khi lượng khách đi lại trên tuyến đang tăng cao.
Khách đông rồi không đủ tàu cho khách đi, bà con phải chờ. Chờ bây giờ mà biết chờ miết 3 giờ chiều. Nên ngồi chờ miết vậy. Cô cũng sợ đi suốt rồi sáng giờ mà chờ phải chờ đây.
Nên là khách đang ngồi, khách từ Hà Nội tới người ta cũng đang lo lắng. Bây là phải có cái phối hợp làm sao với chủ tàu làm sao cho người ta đi cho nó nhanh.
Trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn hiện có 4 tàu khách cao tốc hoạt động vận tải khách.
Tuy nhiên vào cuối năm 2015, ba tàu khách cao tốc phải đi sửa chữa, kiểm định định kỳ. Đến đầu tháng 1 chỉ mới có một tàu trở về.
Hai tàu còn lại chưa kiểm định, sửa chữa xong nên trên tuyến hiện tại chỉ có hai tàu khách cao tốc tham gia vận tải khách trên tuyến.
Trước vấn đề này, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi cũng chỉ đạo cho Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ phối hợp với các chủ tàu và các đơn vị liên quan.
Tổ chức điều động tàu phù hợp để kéo giảm thời gian chờ tàu của người dân và du khách.
Khi ra vào huyện đảo Lý Sơn.
Có cái tàu sửa chữa về sẽ trước ngày 20 tháng Chạp để mà phục vụ Tết cho bà con đi lại từ đất liền ra đảo cũng như ngược lại từ đảo về đất liền.
Để làm sao cho hành khách là bớt sự chờ lao khi tàu cập bến là phải chỉnh trang sửa sang tàu và quay đầu để phục vụ hành khách tiếp.
Thời điểm trước, trong và sau Tết, lượng hành khách đi trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn tăng đột biến.
Hiện nay, Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ và Cảng Lý Sơn đang phối hợp với các lực lượng liên quan tập trung triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông để công tác vận tải khách phục vụ Tết diễn ra thuận lợi.